Tại thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã triển khai thực hiện thí điểm thu phí đỗ xe ô tô dưới lòng đường trên một số tuyến đường thuộc địa bàn các quận 1, quận 5 và quận 10.
Thực hiện nghị quyết 01 của Hội đồng Nhân dân thành phố ban hành ngày 16 tháng 3 năm 2018 về việc thu phí đỗ ô tô trên mọi tuyến đường theo giờ trên 23 tuyến đường.
Theo đó, mức phí tối thiểu thu là 25.000 đồng trên xe trên giờ tại khu vực quận 1 và quận 5, 20.000 đồng trên xe trên giờ tại khu vực quận 10 và số tiền này cũng được tăng lên theo giờ.
Những phương tiện được phép đổ tại các tuyến đường này là ô tô từ 16 chỗ trở xuống hoặc xe tải từ 1,5 tới 2,5 tấn.
Sau thời gian thí điểm, thành phố sẽ thực hiện ứng dụng công nghệ điện tử, phần mềm MyParking trên điện thoại di động, như nhắn tin trừ tiền trong tài khoản điện thoại, thẻ thanh toán nội địa, thẻ thanh toán quốc tế, vân vân.
Tuy vậy, trong ngày đầu thực hiện việc thu phí, vẫn còn nhiều tài xế chưa nắm được quy định này và lượng ô tô đổ đậu trên các tuyến đường này là quá ít.
Dự kiến trong tháng 1 2019, thành phố sẽ tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư thực hiện việc thu phí tự động này theo đúng trình tự thủ tục quy định.